Phát biểu vào sáng nay tại Đại hội thi đua yêu nước và phát động thi đua giai đoạn 2020-2025 của Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đã biểu dương phong trào thi đua yêu nước với nhiều khởi sắc của ngành tuyên giáo nói chung và Ban Tuyên giáo Trung ương nói riêng.
Những năm qua, các phong trào đã góp phần giúp ngành tuyên giáo hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ được giao trên tất cả các lĩnh vực công tác.
Giai đoạn 2021-2025, công tác thi đua khen thưởng của Ban Tuyên giáo Trung ương sẽ tập trung vào một số mục tiêu cụ thể như.
Tích cực nghiên cứu, tham mưu, hoàn thành tốt toàn diện nhiệm vụ chính trị của cơ quan đơn vị, xây dựng Đảng bộ, cơ quan Ban Tuyên giáo Trung ương trong sạch vững mạnh.
Đại hội cũng đã thông qua danh sách đoàn đại biểu của Ban Tuyên giáo Trung ương đi dự Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ 10 với 5 đại biểu.